Nó xảy ra lâu về hiện trường thì có nhiều cây cối rậm rạp nên là không có những cái dấu vết đặc trưng, không có dấu vết để lại hiện trường.
Thế về tử thi thì ở cái giai đoạn là phân hủy, không có các cái dấu vết đặc trưng trên xương của tử thi.
Nếu như nó tác động đến xương thì nó gây tổn thương đến xương thì lúc đấy ta có thể từ căn cứ vào xương nó có thể tìm ra đặc điểm.
Các loại tức là từ cái vị trí của nó ta xem là hung khí, loại hung khí là cái loại gì và cơ chế gây tổn thương ra sao thì chúng ta mới đánh giá được.
Chứ còn nếu với phần mềm bây giờ phân hủy hết rồi, cũng không việc xác định là vô cùng khó.
Với những kết quả khám nghiệm ban đầu, cơ quan cảnh sát điều tra tỉnh Vĩnh Phúc đã nhận định cái chết này có thể là khởi điểm cho một vụ án hình sự với phương thức, thủ đoạn gây án.
Có thể là đối tượng dùng tay bóp cổ hoặc dùng dây thắt cổ nạn nhân cho đến chết, rồi đẩy xuống hồ và lấy tài sản.
Hoặc có thể đối tượng bắt giữ nạn nhân một thời gian, sau đó dùng thuốc gây mê rồi ném nạn nhân xuống hồ.
Nếu án xảy ra ban đêm thì thu thập chứng cứ cũng sẽ gặp khó khăn.
Và nếu như xảy ra ban ngày thì với cái khối lượng công nhân đông như thế thì cũng việc rà soát cũng sẽ gặp rất nhiều khó khăn.
Nạn nhân là ai?
Vấn đề đầu tiên đặt ra đối với các cơ quan lực lượng chức năng là phải ra soát và tìm được tung tích của nạn nhân, để từ đó xác định có phải là vụ án hình sự hay không.
Chúng tôi cũng đưa ra được nhiều cái hướng.
Bởi vì tại hiện trường thì có một số bơm tiêm xi lanh thì cũng có thể là do những đối tượng nghiện cái chất ma túy ra đây sử dụng và cướp của các đôi trai gái.
Hoặc là cũng có thể là những cái đôi trai gái ra đây chơi bị những cái đối tượng hình sự khác đến để cướp, dẫn đến để giết nạn nhân.
Trước yêu cầu đó, công tác truy tìm được khẩn trương tiến hành với nhiều tổ công tác.
Tập trung giả soát xác minh toàn bộ.
Số đối tượng lang thang, bệnh tâm thần, nghiện ma túy có khả năng xuất hiện ở nơi hiện trường.
Đối chiếu các thông báo truy tìm người mất tích là nữ trên địa bàn tỉnh và các tỉnh lân cận.
Xác minh số công nhân nữ của các công ty thuộc khu công nghiệp Khai Quang trong thời gian 2-3 tháng qua đã không đến làm việc, nghỉ, bỏ việc hoặc mất tích.
Chúng tôi đã làm thông báo cho rà soát tất cả các phường, thông báo đến các phường, thông báo cho toàn tỉnh và thông báo cho khu công nghiệp. Thì sau đó.
Có một vài cái trường hợp cũng gia đình, các gia đình người ta có trường hợp thông báo thì cũng đến cũng báo cáo lại.
Nếu là án mạng thì ta tập trung, nếu như chúng ta xác định được theo cái hướng khác thì để chúng ta có thể rằng yên tâm rằng đây nó là một tai nạn hoặc là một cái gì đó mà chúng ta không phải tập trung.
Vì thực chất rằng một phút chậm ở trong cái công tác điều tra này của chúng tôi thì sẽ là rất khó khăn, có khi hàng năm không ra.

Gái có tên Lê Thị Thúy Ngần, sinh năm 1988, là công nhân công ty trách nhiệm hữu hạn Jaguar Vina thuộc khu công nghiệp Khai Quang, không đến công ty làm việc từ ngày 20 tháng 8 năm 2013.
Phúc, bởi thời gian chị Ngân không đến làm việc, công ty vẫn chuyển trả tiếp vào tài khoản số ngày công chị Ngân đã làm.
Nhưng toàn bộ số tài sản trên, gia đình, bạn bè và người thân từ khi chị Ngân bị mất tích không xác định được.
Theo lời khai của chị Lê Thị Minh Nguyệt và các tài liệu xác minh ban đầu đã xác định tối ngày 19 tháng 8 năm 2015.
Khi chị Ngân rời khỏi khu nhà trọ có đem theo một xe máy, một điện thoại di động, toàn bộ giấy tờ tùy thân và giấy tờ xe.
Căn cứ và các tài liệu điều tra xác minh ban đầu, cơ quan cảnh sát điều tra đi đến nhận định đây là vụ án hình sự giết người cướp tài sản đặc biệt nghiêm.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại
Thu giữ của tử thi so với bà Chu Thị Ngân sinh năm 1965, trú tại Đồng Xuân, Thanh Ba, Phú Thọ, là mẹ đẻ của chị Lê Thị Thúy Ngân. Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an đã kết luận giữa hai mẫu có kiểu gen trùng khớp. Đến thời điểm này, tung tích của nạn nhân đã được xác định là Lê Thị Thúy Ngân và kết luận này đã tiếp tục mở ra những hướng điều tra mới. Cứ cho là nạn nhân là Lê Thị Thúy Ngân bị mất tích từ chiều tối 19 tháng 8 năm 2013. Thế nhưng mà suốt quá trình từ ngày 20, 21, 22, 23, điện thoại của nạn nhân vẫn liên lạc được với gia đình và bạn bè người thân.
Thì cái việc đó lại có một hướng tiếp theo, có phải chăng nạn nhân bị bắt cóc mà bị hãm hại ở nơi nào đó, xong đem vứt xác giấu ở cái vứt xác để phi tang.
Cách nhắn tin của chị cũng khác với bình thường.
Không giống với mọi ngày.
Cái khác đó ở thể hiện nó ở chỗ nào?
Từ những ký tự ở trong tin nhắn mà hơn nữa là chị không có thói quen thích nhắn tin mà chị thích gọi điện thôi.
Ví dụ như là trong một cái tin nhắn thì nhắn tin với nội dung và cái ký tự nó khác như thế nào?
Bình thường nếu mà chị nhắn cho em đấy, thường hay hai chị em chị hay gọi em là mày, nên là sẽ nhắn tin là mày.
Còn bình thường nếu nhắn tin cho chị cùng phòng thì sẽ viết là chữ C.
Với chữ chị đấy ạ. Nhưng ở đây nhắn tin viết rõ chữ chị ra. Với quyết tâm làm rõ vụ án trong thời gian sớm nhất.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã huy động hàng trăm cán bộ chiến sĩ tiếp cận hầu như tất cả các mối quan hệ thân sơ của nạn nhân.
Lần tìm manh mối từ những chi tiết nhỏ.
Đồng thời, ban chỉ đạo chuyên án đã tổ chức thông báo về vụ án, vật chứng, phát động quần chúng tham gia tố giác tội phạm.
Nhiều mũi trinh sát trực tiếp xuống địa bàn để tiến hành giả soát, xác minh các đối tượng hình sự, tệ nạn xã hội.
Qua giả soát gần 500 đối tượng, không phát hiện đối tượng nào có biểu hiện nghi vấn liên quan đến vụ án.
Về quan hệ tình yêu, chị này là có.
Quan hệ với ai, yêu bao nhiêu người và xác minh cụ thể từng con người đó để mà loại ai và nghi vấn ai.
Về tài sản thì kinh tế thì xác định các cái tài sản nợ nần rồi là làm ăn kinh tế, từ đó để đưa ra những cái đối tượng cần phải xác minh tiếp theo.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn Jawavina, bản thân chị Ngân được công ty đánh giá là người chăm chỉ, nhiệt tình.
Quá trình làm việc, chị Ngân không có mâu thuẫn, thủ tức.
Vay nợ tiền bạc với ai để công ty phải giải quyết.
Ra soát ghi lời khai của số bản thân với chị Ngân, các trinh sát đặc biệt chú ý nguồn tin do một công nhân cùng làm ca với Ngân cung cấp.
Buổi trưa ngày 18 tháng 8 năm 2013, khi cùng ăn cơm ca, Ngân có nói chuyện.
Tối ngày 17 tháng 8 năm 2013, một người bạn trai đã sai hẹn và sau có điện thoại lại hẹn rủ tối ngày 19 tháng 8 năm 2013.
Đi chơi nhưng không rõ.
Tên và địa chỉ ở đâu.
Thông qua các mối quan hệ gia đình, bạn bè, công việc và các tài liệu điều tra xác minh.
Xác định từ trước khi chị Ngân mất tích có quan hệ thân thiết với một số người.
Điều tra xác minh về các mối quan hệ này đến thời điểm mất tích.
Ngân chỉ có quan hệ yêu đương với một thanh niên tên là Diễn, song chưa công khai với gia đình và người thân.
Em chị Ngân này thì có biết cái đối tượng Diễn này.
Nhưng mà để tả được cái chân dung thì chưa tả được.
Bởi vì là thực ra thì cũng chưa được gặp đối tượng Diễn, cho nên là cũng chưa tả được.
Xác định khi Ngân bị mất tích, tài sản Ngân đem theo có thẻ ATM và trong thẻ có tiền.
Vì vậy đã tiến hành xác minh tại ngân hàng Vietcombank, nơi chị Ngân đã mở tài khoản.
Chúng tôi rà soát mà có cái sự phối hợp đấy thì có được cái hình ảnh.
Mà có được cái hình ảnh phù hợp với cái thẻ, số mã thẻ của nạn nhân bị mất.
Kết quả trong hai ngày 20 và 21 tháng 8 năm 2013.
Có người đã sử dụng thẻ ATM của chị Ngân để rút tiền trong tài khoản.
Với tổng số tiền là 2 triệu đồng tại cây ATM trên địa bàn thành.

Ban chuyên án đã xác định được đối tượng thực hiện việc giao dịch rút tiền trên là Nguyễn Văn Diễn.
Sinh năm 1988, quê ở Diễn Xuân, Diễn Châu, Nghệ An.
Tổ chức xác minh ngay về Diễn, xác định Diễn là y sĩ của một phòng khám tư của thành phố Vĩnh Yên.
Thuê trọ trên đường Tôn Thiết Tùng, thành phố Vĩnh Yên cùng với em gái là Nguyễn Thị Tân.
Diễn đã bỏ đi khỏi nơi cư trú từ đêm ngày năm.
Dạng sáng ngày 6 tháng 10 năm 2000.
Không ai biết Diễn đi đâu, làm gì.
Từ những thông tin trên, cùng với thông tin từ mối quan hệ yêu đương của Ngân với Diễn.
Thông tin từ các nguồn tài liệu trinh sát.
Ban chuyên án nhận định nhiều khả năng đối tượng gây án là Nguyễn Văn Diễn.
Và đã tập trung chỉ đạo điều tra xác minh sâu về Diễn.
Chị Lê Thị Thúy Ngần bị mất tích.
Thì cái đấy chúng tôi tập trung thì ngay tại rà soát.
Tính đến từng thời gian thì trong cái đêm đó là.
Là Nguyễn Văn Diễn là không ở tại chỗ nơi trọ cùng với em gái mà.
Trong suốt cả một đêm đấy và đến gần 5 giờ sáng, hơn 4 giờ sáng thì Diễn mới về phòng trọ.
Diễn về phòng trọ, sau đó lại dậy đi sớm.
Thì cái đó là về cái thời gian đó là một cái dấu hỏi lớn mà chúng tôi cần phải tập trung xác minh kỹ.
ngày mười sáu tháng mười năm hai nghìn mười ba tổ cung tác đã mời nguyễn thị tân là em gái của diễn lên làm việc

Từ lời khai của Tân, ngay trong đêm lực lượng công an đã thu được chiếc xe máy cùng các giấy tờ đăng ký xe, chứng minh thư mang tên chị Ngân.
Tại một hiệu cầm đồ trên đường Hồ Tùng Mậu, Hà Nội, do Diễn đặt để lấy 15 triệu đồng.
Ban chỉ đạo chuyên án cho tiến hành ra soát và tiến hành các biện pháp nghiệp vụ.
Kết quả đã xác định trong ngày 19 tháng 8 năm 2013.
Diễn có liên lạc, trao đổi với chị Ngân ở khu vực khu công nghiệp Khai Quang.
Và tiếp sau đó, từ ngày 20 đến ngày 23 tháng 8, Diễn vẫn sử dụng điện thoại di động của chị Ngân.
Để nhắn tin liên lạc với gia đình, bạn bè của Ngân nhằm đánh lạc hướng là Ngân vẫn còn sống.
Cùng với các tài liệu thu thập được về Diễn, đã có đủ căn cứ xác định.
Chính Diễn là hung thủ gây ra vụ án giết cướp ngày 18 tháng 10 năm 2013.
Cơ quan công an tỉnh Vĩnh Phúc đã ra quyết định khởi tố.
Bắt tạm giam đối với đối tượng Nguyễn Văn Diễn về tội giết người, cướp tài sản.
Do đối tượng bỏ trốn, ngày 20 tháng 10 năm 2013.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định truy nã đặc biệt toàn quốc đối với Nguyễn Văn Diễn.
Xác định Nguyễn Văn Diễn là đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã xác lập chuyên án truy bắt.
Và giao cho phòng cảnh sát truy nã tội phạm làm chủ công.
Vấn đề đặt ra cho chúng tôi ngay từ ban đầu.
Khi được xác lập chuyên án và thành lập chuyên án.
Chúng tôi phải xác minh khẩn trương.
Xem cái hướng đối tượng trốn ở đâu.
Lẩn trốn ở đâu.
Và để xác minh truy bắt kịp thời.
Các trinh sát tiến hành toàn bộ mối quan hệ gia đình và xã hội của đối tượng Nguyễn Văn Diễn.
Để giả soát, xác minh nhằm tìm ra nơi lẩn trốn của đối tượng.
Kết quả giả soát hơn 40 trường hợp có mối quan hệ gia đình, học tập và làm việc trên địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc.
Gần 20 trường hợp ở các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh, Thái Nguyên, Phú Thọ, Tuyên Quang, Hòa Bình và Hà Nội.
Tuy nhiên, công tác giả soát xác minh trên vẫn không đạt được kết quả.
Các thông tin trao đổi liên lạc Diễn đã cắt đứt hoàn toàn.
Qua trinh sát kỹ thuật, ban chuyên án xác định đầu tháng 10 năm 2013 Diễn đã có mặt tại tỉnh Lai Châu và tiếp sau đó là Lào Cai.
Ban chuyên án tiếp tục nhận định Diễn có thể sử dụng thẻ ngân hàng để rút tiền phục vụ sinh hoạt ở những nơi lẩn trốn.
Tổ công tác xác định Diễn có mở hai.
Tài khoản tại ngân hàng Agribank chi nhánh Vĩnh Phúc.
Ngày 18 tháng 10 năm 2013, đối tượng đã sử dụng thẻ ATM để kiểm tra tài khoản tại cây ATM số 2 đường Hoàng Liên, phường Duyên Hải, thành phố Lào Cai.
Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã phối hợp với Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an và một số đơn vị nghiệp vụ khác.
Triển khai tổ chức xác minh lần theo dấu vết của đối tượng Nguyễn Văn Diễn tại Lào Cai.
Xảo quyệt. Hắn dựa vào địa bàn là ngay sát bờ sông Nậm Thi Trung Quốc.
Sông Nậm Thi thì chỉ rộng khoảng 15 mét và nước chỉ có khoảng độ 40 phân. Nếu như có động.
Thì Diễn sẵn sàng nhảy sang biên giới Trung Quốc là chúng ta không làm gì được.
Qua giả soát nắm bắt tình hình, lực lượng trinh sát của tổ công tác đã được quần chúng nhân dân cung cấp thông tin về đối tượng Diễn.
Đang lẩn trốn tại khu vực xã Bản Diệp, Bảo Thắng, Lào Cai, giáp danh với Trung Quốc.
Từ nguồn tin này, ngày 2 tháng 11 năm 2013, kế hoạch bắt đối tượng Nguyễn Văn Diễn đã được thực hiện.
Như hầu hết mọi kẻ tội phạm, ban đầu Nguyễn Văn Diễn quanh co chối tội.
Tuy nhiên, trước những bằng chứng không thể chối cãi và lập luận sắc bén của điều tra viên.
Diễn đã phải cúi đầu thừa nhận hành vi phạm tội. Hành vi giết chị Ngân và lấy tài sản của chị Ngân là hành vi trái pháp luật.
Nội dung vụ án được xác định Diễn và Ngân yêu nhau từ năm 2009.
Sau đó chia tay nhưng vẫn duy trì liên lạc.
Ngày 18 tháng 8 năm 2013, Diễn hẹn Ngân hôm sau đi chơi vì có việc muốn nhờ Ngân.
Y hẹn tối ngày 19 tháng 8 năm 2013, Ngân đến đón Diễn tại cổng trường Học viện Kỹ thuật Quân sự phường Liên Bảo, thành phố Vĩnh Yên.
Diễn đưa Ngân tới khu vực xử lý nước thải khu công nghiệp Khai Quang để tâm sự.
Tại đây Diễn hỏi vay tiền Ngân.
Ngân nói không có tiền.
Diễn bảo Ngân cho Diễn mượn xe để đi đặt, nhưng Ngân cũng không đồng.

Hai bên lời qua tiếng lại dẫn đến cãi nhau.
Diễn đã dùng tay xiết mạnh vào cổ Ngân khiến Ngân tử vong rồi vứt xác nạn nhân xuống hồ.
Ngay sáng hôm sau, Diễn dùng thẻ ATM của nạn nhân đi rút tiền.
Sau đó mang xe máy của Ngân xuống Hà Nội để Đạt lấy tiền.
Trong các ngày sau đó, Diện đã dùng nhiều thủ đoạn nhằm đánh lạc hướng của gia đình nạn nhân.
Khi cơ quan công an phát hiện xác nạn nhân thì Diễn đã bỏ trốn.
Việc nhanh chóng điều tra, làm rõ và truy bắt được đối tượng Nguyễn Văn Diễn trong vụ án trên.
Là một chiến công đặc biệt của lực lượng công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Chuyên án thành công là do công an tỉnh Vĩnh Phúc đã sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Trong đó đặc biệt chú trọng đến các biện pháp trinh sát và vận động nhân dân tố giác tội phạm.
Thêm vào đó, kế hoạch đấu tranh phá án đã có sự phân công cụ thể, rõ ràng, vào cuộc một cách quyết liệt.
Qua vụ án này, lực lượng cơ quan tỉnh Vĩnh Phúc đã rút ra được nhiều bài học kinh nghiệm.
Trên địa bàn Vĩnh Phúc thời gian qua xảy ra một số các cái vụ việc.
Và có thể nói là đều được làm sáng tỏ 100%.
Với tinh thần là.

Xác minh và chứng minh đến cùng.
Cái việc mà nạn nhân khi phát hiện những cái dấu vết mà hoặc là nạn nhân tử vong mà chưa rõ nguyên nhân.
Thì bắt buộc là phải làm cho bằng được rõ nguyên nhân.
Thì mới yên tâm.
Và chúng ta có đưa ra một cái kết luận cuối cùng.
Thì theo tôi là cái điều đầu tiên nhất là cái mà được cái sự quan tâm chỉ đạo.
Hai nữa là cái lòng nhiệt tình.
Cũng như là có thể nói là cái tinh thần trách nhiệm.
Thứ hai có thể là nói đến là cái sự phối hợp.
Giữa các lực lượng.
Trong công an tỉnh.
Cái thứ ba nữa là cái sự phối kết hợp.
Và cái sự giúp đỡ.
Của quần chúng nhân dân.
Đấu tranh chuyên án đặc biệt là những vụ án mở.
Là cả một quá trình đầy khó khăn.
Gian nan và thử thách.
Mỗi vụ án mở.
Được làm sáng tỏ là kết tinh trí tuệ.
Công sức của nhiều tập thể.

Trong lực lượng công an nhân dân.
Mỗi một chuyên án kết thúc.
Lực lượng công an lại có thêm nhiều.
Bài học kinh nghiệm để bước vào.
Những chuyên án mới.
Vì cuộc sống bình yên, hạnh phúc của nhân dân.
Từ vụ án này thêm một lần báo động.
Về lối sống của một bộ phận thanh niên hiện nay.
Thủ phạm là một thanh niên.
Có trình độ học vấn, trình độ chuyên môn.
Chỉ vì lối sống lệch lạc.
Nên đã tự hủy hoại tương lai và trở thành tội phạm.
Còn nạn nhân, một thiếu nữ ngoan hiền.
Chỉ vì thiếu kỹ năng sống.
Nên đã tự đưa mình vào hoàn cảnh nguy hiểm.
Đến mức mất mạng.
Thiết nghĩ bài học đắt giá này.
Còn cần cho rất nhiều bạn trẻ.
Đến đây hành trình phá án của chúng tôi xin được kết thúc.
Hẹn gặp lại quý vị, các đồng chí và các bạn.
Trong những chương trình kỳ sau.